Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết trong khoảng nửa đầu năm nay.
Toàn quốc đã xảy ra 6.340 vụ tai nạn giao thông, làm chết 3.192 người và bị thương 4.475 người.
So với cùng kỳ năm 2020, tai nạn giao thông đã giảm 8,3% về số vụ, giảm 2,7% về số người chết và giảm 11% về số người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra trên 6.200 vụ, làm chết trên 3.100 người, bị thương hơn 4.400 người.
Nguyên nhân xảy ra tai nạn giao thông chủ yếu là chạy quá tốc độ quy định, tránh vượt sai quy định, không đi đúng phần đường, làn đường.
Đường sắt xảy ra 38 vụ tai nạn làm chết 30 người, bị thương 9 người.
Trong 6 tháng qua, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý trên 1,7 triệu trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền hơn 1.700 tỷ đồng, tước hơn 1.600 giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn và tạm giữ trên 298.000 phương tiện các loại.